Mình trước khi chúng ta quyết định bầu cho ai. Tôi được đi dự mấy chỗ người ta ứng cử, người ta lấy ý kiến, tôi thấy họ cũng phát biểu rất dân chủ. Ở dân ấy, dân ở phường, ở tổ ấy, khu dân phố ấy, tôi đã định dự dự chỗ rồi. Thì tôi thấy nhiều người người ta cũng phát biểu rất là có trách nhiệm đối với cái ứng cử viên. Đấy. Mà nói chung là họ thấy là cái người đó đủ tiêu chuẩn họ cũng khẳng định, hoặc là người đó còn đang có những yếu sót gì đó thì người ta cũng góp ý kiến để mà làm tốt hơn. Sau khi thảo luận, hội nghị đã biểu quyết thống nhất với danh sách 197 người do Trung ương giới thiệu ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 14. Khi hiệp thương lần thứ ba, những người trong danh sách sẽ vận động bầu cử theo quy định của pháp luật tại các địa phương ứng cử. Hoạt động vận động bầu cử do Mặt trận Tổ quốc các địa phương tổ chức. Sáng nay, kỳ họp thứ 16, kỳ họp cuối cùng của nhiệm kỳ khóa 14 Hội đồng Nhân dân thành phố đã khai mạc. Đến dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội. Tổng kết nhiệm kỳ 2011-2016, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành 143 nghị quyết.
Trong đó, đáng chú ý có 17 nghị quyết về công tác quy hoạch ngành, lĩnh vực và 13 nghị quyết cụ thể hóa luật thủ đô.
Những nghị quyết này đều được lựa chọn kỹ, sát thực tiễn địa phương, tập trung vào vấn đề dân sinh bức xúc.
Những vấn đề trong quá trình triển khai còn nhiều khó khăn, vướng mắc cần tháo gỡ kịp thời.
Phát biểu tại phiên họp, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh những kết quả Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 14 đạt được đã đóng góp quan trọng vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ thành phố.
Tạo tiền đề quan trọng để thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2016-2020 theo tinh thần nghị quyết Đại hội 16 Đảng bộ thành phố đề ra.
Đồng chí tin tưởng phát huy truyền thống, thành tựu và những kinh nghiệm hoạt động của Hội đồng Nhân dân thành phố các khóa, Hội đồng Nhân dân thành phố nhiệm kỳ tới sẽ tiếp tục đạt được nhiều tiến bộ, thắng lợi mới.
Cũng trong hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua yêu nước, công tác khen thưởng năm 2015 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2016.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2015, tăng trưởng kinh tế GDP của thành phố Hồ Chí Minh đạt cao nhất trong 3 năm trở lại đây.
Thu ngân sách vượt chỉ tiêu, các vấn đề an sinh xã hội tiếp tục được quan tâm và thực hiện có hiệu quả.
Kết quả này không thể phủ nhận vai trò động lực thúc đẩy của công tác thi đua khen thưởng thành phố.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Đinh La Thăng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Trong 7 chương trình đột phá, thành phố đã đề ra cho 5 năm tới là sự thể hiện mong ước về tương lai của thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh là đầu tàu kinh tế.
Văn hóa, khoa học, công nghệ của cả nước, nhưng cần huy động sức mạnh tổng hợp của các tầng lớp nhân dân.
Tiếp tục giữ vững ở vị trí đầu tàu, dẫn dắt sự phát triển của khu vực phía Nam, là động lực cho những mục tiêu chiến lược của đất nước.
Năm 2016, năm đầu tiên thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Công tác thi đua khen thưởng phải thật sự là động lực thúc đẩy kinh tế xã hội thành phố phát triển.
Đặc biệt, nội dung về các chương trình đột phá do Đại hội Đảng bộ thành phố đề ra.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tặng 27 cờ thi đua, 113 bằng khen cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước năm 2015.
Tiếp theo trong phần tin trong nước, rước kiệu về đền Hùng tri ân công đức tổ tiên.
Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục truy tìm.
Học viên trốn trại cai nghiện.
Ngày 14 tháng 4, tức ngày 8 tháng 3 năm Bính Thân.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2000.
Đã tổ chức lễ rước kiệu của 6 xã phường thị trấn vùng ven đền Hùng.
Dâng hương hoa, lễ vật tri ân công đức tổ tiên.
Ngay từ sáng sớm, trong trang phục chỉnh tề.
Thành kính trang nghiêm, các xã, phường đã đồng loạt rước kiệu.
Từ đình về trung tâm lễ hội đền Hùng.
Đây là một trong những nghi lễ truyền thống được duy trì và bảo tồn.
Từ hàng nghìn năm nay, có ý nghĩa giao lưu văn hóa, kết nối cộng đồng.
Đây là năm thứ 6 tỉnh Phú Thọ mở rộng quy mô rước kiệu.
Ở các xã vùng ven, thông qua lễ rước kiệu sẽ làm tăng thêm.
Giá trị văn hóa tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở địa phương.
Đồng thời góp phần vào việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa phi vật thể này.
Ngoài ra, lễ rước kiệu còn có ý nghĩa sâu sắc nhằm nâng cao truyền thống.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn và giá trị của tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên.
Truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 4, hơn 50 người của công viên văn hóa Đầm Sen.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức gói bánh chưng 2,5 tấn làm lễ vật dâng cúng các vua Hùng.
Vào ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Để làm được chiếc bánh đặc biệt này, công viên văn hóa Đầm Sen đã phải huy động nhiều người làm việc trong nhiều ngày.
Từ khâu vo gạo nếp, sửa lá chuối, lá rong, thái thịt, đãi đậu xanh, đến khâu làm khung bánh, lò nấu bánh.
Bánh thành phẩm có diện tích 2,6 m hai, cao 0,6 m.
Triển khai làm chiếc bánh này, các nghệ nhân ở Đầm Sen đã tạo nên một khuôn bánh.
Rồi xếp lá chuối đan sen thành nhiều lớp dày. Tiếp đó rải một lớp nếp làm nền.
Sau đó cho nhân.
Vào chính giữa và phủ kín nếp lên bề mặt chiếc bánh.
Đến chiều tối cùng ngày, chiếc bánh được gói hoàn thành và được xe cẩu chuyên dùng chuyển vào nồi nấu.
Theo dự kiến, chiếc bánh chưng khủng này sẽ được nấu trong 70 giờ, sau đó làm lễ vật dâng lên quốc tổ Hùng Vương.
Hôm nay, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn đang triển khai chốt chặn tại nhiều tuyến giao thông.
Đồng thời khẩn trương truy tìm số học viên cai nghiện tại Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang bỏ trốn.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày 13 tháng 4, gần 447 học viên cai nghiện, bao gồm cả nam và nữ.
Thuộc Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã trốn khỏi trung tâm cai nghiện sau khi đập phá nhiều tài sản và đánh bảo vệ trung tâm.
Hàng loạt học viên phá phòng, phá cửa.

Xuất phát đầu tiên là phá khoảng 2 phòng với cái khối lượng là khoảng 90 em viên.
Và sau đó là nó chống cự ngược lại với cán bộ, và chính em này đi nhặt gạch đá để đập hết các cái cửa phòng có liên quan gần đó.
Sau khi mà nó bắt đầu có hành vi bạo động như vậy, cơ quan cũng đã nhanh chóng liên hệ với công an và chính quyền địa phương.
Cũng như là các cơ quan ban ngành có liên quan như là công an, quân sự và dân quân.
Được biết thời điểm xảy ra vụ việc, một số học viên đã giả vờ đánh nhau.
Sau đó gọi bảo vệ vào can thiệp.
Khi bảo vệ chạy vào thì bị nhiều học viên vây đánh.
Sau đó hàng trăm học viên đã dùng gạch đá ném vào cổng chính của trại rồi đập tường để bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã huy động hàng trăm cán bộ.
Chiến sĩ nhiều lực lượng như cảnh sát cơ động, hình sự, cảnh sát giao thông.
Chốt chặn trên nhiều tuyến đường để vây bắt các đối tượng trên. Theo đánh giá có thể nói là chủ quan ban đầu thì mấy em do là đây là mới lần đầu tiên vào trường và trại, cho nên nó là vào cái trung tâm như vậy mấy em không nắm vững được cái nội quy sinh hoạt, nên có cái phần là dao động về mặt tư tưởng. Đấy, còn trẻ là dao động và cũng không loại trừ khả năng có một bộ phận nhỏ kích động các em không có cái.
Nhưng về phía cán bộ thì có một đồng chí cán bộ phải chuyển ra bệnh viện cấp cứu bởi mất nhiều máu do mấy em dùng gạch đá tấn công. Theo một số người dân cho biết, trong đêm ngày 13 tháng 4,
Có một số học viên đã chặn hai ô tô và ép tài xế chở đi.
Một số khác lẻn vào nhà dân tìm quần áo để mặc.
Hiện một cán bộ của trung tâm đang bị thương phải điều trị trong bệnh viện.
Đến đầu giờ chiều nay, theo báo cáo nhanh của Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề.
Đã có gần 200 học viên trốn trại bị bắt giữ đưa về lại trung tâm.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục truy tìm số đối tượng còn lại và điều tra làm rõ vụ việc.
Tận dụng triệt để nguồn nước từ thượng nguồn sông Mekong xả về hạ lưu sông Cửu Long.
Tính đến ngày 14 tháng 4, tỉnh An Giang đã có hơn 91.500 ha diện tích sản xuất.
Đã hoàn thành việc xuống giống vụ hè thu đạt hơn 40%, sớm hơn cùng kỳ đến 14.000 ha.
Đây là vụ xuống giống hè thu sớm nhất từ trước đến nay tại tỉnh An Giang.
Do xâm nhập mặn vào An Giang từ các huyện giáp danh tỉnh Kiên Giang.
Đã làm cho nhiều diện tích cây trồng vụ hè thu phát triển kém và sâu bệnh phát triển mạnh.
Từ thực tế môi trường khí hậu, sâu bệnh và thị trường tiêu thụ xuất khẩu lúa gạo năm hai nghìn.
Tỉnh An Giang đang chuyển dịch cơ cấu cây trồng trên nền đất trồng lúa sang cây trồng cạn.
Sử dụng các giống chịu hạn mặn cao để đối phó hiệu quả với tình hình khô hạn kéo dài để tiết kiệm nước.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn khuyến cáo nông dân làm vệ sinh đồng ruộng.
Cắt dọn sạch gốc dạ trước khi xuống giống vụ hè thu, kết hợp tập trung cày ải.
Phơi đất trước khi xuống giống ít nhất 15 ngày giúp cắt đứt nguồn dịch hại, làm tăng màu mỡ cho đất.
Ngoài ra, ngành nông nghiệp An Giang còn bố trí lịch thời vụ xuống giống vụ hè thu.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 10 tháng 5 năm 2016, nhằm bảo đảm né hạn và xâm nhập mặn theo từng vùng cụ thể.
Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải cũng đã chú trọng triển.
Khai nhiều giải pháp nhằm phát huy vai trò của tổ chức Đảng trong sản xuất kinh doanh tại các doanh nghiệp. Hiện tại, Bộ Giao thông Vận tải có 22 tổng công ty, công ty thuộc bộ.
Trong đó có 10 doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, một doanh nghiệp nhà nước giữ cổ phần chi phối.
Sáu doanh nghiệp nhà nước giữ cổ phần không chi phối, 5 doanh nghiệp đã thoái 100% vốn nhà nước.
Thời gian qua, các tổ chức đảng trong các doanh nghiệp luôn hoạt động tích cực.
Phát huy vai trò định hướng trong triển khai nhiệm vụ cụ thể, khẳng định sự lãnh đạo đối với doanh nghiệp.
Đặc biệt là tại các doanh nghiệp có vốn nhà nước chi phối.
Tại các tổ chức Đảng thuộc loại hình này, công tác xây dựng Đảng được thực hiện khá nề nếp.
Vừa tập trung củng cố bộ máy tổ chức, nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên, vừa quan tâm phát triển đảng viên mới.
Công tác kiểm tra, giám sát, giữ gìn kỷ luật Đảng triển khai thực hiện theo quy định của điều lệ Đảng.
Trong một doanh nghiệp công ty cổ phần như cảng Đà Nẵng, vốn nhà nước chiếm 35.
Thì chúng tôi xem sự lãnh đạo của Đảng là một sự chỉ đạo xuyên suốt trong quá trình hoạt động của công ty.
Qua công tác giáo dục chính trị tư tưởng là bằng công tác xây dựng văn hóa công ty.
Khơi dậy những cái giá trị truyền thống của công ty và đồng thời xây dựng những giá trị mới.
Xây dựng con người ở cảng, công nhân ở cảng có một cái sự gắn bó với cảng.
Có một cái sự làm việc tận tâm và trách nhiệm với cảng và tin tưởng vào lãnh đạo.
Thì chúng tôi xây dựng các cái tiêu chí đó là thứ nhất là phải chính trực.
Thứ hai là phải là tận tâm. Thứ ba.
Là phải làm việc có đổi mới sáng tạo, sáng kiến và thứ tư là phải được tôn trọng cá nhân.
Với việc thống nhất chức danh bí thư cấp ủy kiêm giám đốc công ty tại một số doanh nghiệp cổ phần.
Đã tạo sự gắn kết giữa bộ máy quản lý, điều hành doanh nghiệp với tổ chức đảng, đoàn thể trong doanh nghiệp.
Đã được duy trì và phát huy tốt vai trò trong thực hiện nhiệm vụ chính trị và sản xuất kinh doanh.
Tổ chức phải ổn định, phải phát triển cũng như các cái chiến lược kinh doanh.
Cũng phải xây dựng các cái chiến lược kinh doanh cho nó phù hợp.
Bên cạnh đó là chúng ta phải có những cái chuẩn bị những cái hành trang về con người.
Về năng lực, về trình độ, về trí tuệ cũng như các cái công cụ quản lý là nó phải phù hợp và để hội nhập được.
Và một cái điều quan trọng nữa là cần có cái sự đồng thuận.
Cần có cái sự ủng hộ.
Mọi lĩnh vực, các tổ chức đảng, đoàn thể trong doanh nghiệp.
Cũng như trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh ngành nghề của mình.
Tuy nhiên hiện nay tỷ lệ doanh nghiệp mà bí thư cấp ủy đồng thời là giám đốc công ty chưa nhiều.
Nên tổ chức đảng tại các tổng công ty, công ty không còn giữ vai trò lãnh đạo.
Hoạt động của tổ chức đảng, đoàn thể gặp khó khăn về điều kiện thời gian, kinh phí, con người.
Có đảng bộ, tri bộ cuốn theo việc mua cổ phần, đại hội đồng cổ đông, nhân sự hội đồng quản trị.
Mà chưa chú trọng tới hoạt động tổ chức đảng tại doanh nghiệp.
Tạo nên khoảng trống lãnh đạo của Đảng trong thời gian chuyển đổi doanh nghiệp nhà nước sang doanh nghiệp cổ phần.
Khắc phục tình trạng này, Đảng ủy Bộ Giao thông Vận tải đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp quan trọng.
Một trong những giải pháp chúng tôi cho rằng là ngay từ đầu mà khi tiến hành cổ phần hóa các doanh nghiệp.
Thì phải xây dựng cái phương án và đổi mới phương thức hoạt động của cái tổ chức Đảng ở trong cái doanh nghiệp đó.
Cái thứ hai nữa là các cái cấp.
Ủy Đảng đó là phải chủ động trong cái phối hợp với lại cái hội đồng quản trị, hội đồng thành viên của các cái doanh nghiệp đó.
Để làm sao người ta thấy được cái vai trò có cái tác động tích cực của cái tổ chức Đảng, tổ chức đoàn thể ở trong cái doanh nghiệp đó.
Hướng tới cái huy động được cái nguồn lực con người ở trong cái doanh nghiệp đó.
Cho phát triển doanh nghiệp và tác động cho cái mục tiêu là phát triển doanh nghiệp với lại cái lợi nhuận cao hơn.
Với lại cái chiến lược phát triển họ bền vững hơn.
Với những giải pháp đồng bộ, Đảng ủy Bộ Giao thông Vận tải đang phấn đấu tiếp tục lãnh đạo thực hiện có hiệu quả công tác cổ phần hóa doanh nghiệp.
Gắn với việc củng cố, phát huy vai trò của các tổ chức đảng và đảng viên trong các doanh nghiệp.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng trong thời kỳ mới.
Trong phần tin thế giới, Ukraine thông qua thành phần chính phủ mới.
Nga, Trung Quốc cảnh báo châu Âu bị tấn công bằng vũ khí hóa học.
Liên minh cầm quyền trong Quốc hội Ukraine ngày hôm qua đã thông qua thành phần chính phủ mới.
Theo đó, Chủ tịch Quốc hội Vladimir Groisman được chỉ định giữ chức thủ tướng.
Thay cho ông Yatsenyuk, người vừa đệ đơn từ chức vào cuối tuần qua.
Thư ký báo chí của Chủ tịch Quốc hội Ukraine, ông Dmitry Stolachak cho biết.
Sau nhiều ngày tranh luận.
Liên minh trong Quốc hội đã hoàn toàn nhất trí đề cử ông Groisman nắm giữ cương vị thủ tướng.
Và đề cử Phó Chủ tịch Quốc hội Andrei Parubiy giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Hiện Quốc hội cũng đã nhất trí về thành phần nội các, ngoại trừ Bộ Y tế.
Ông Groysman khẳng định đã đạt được thỏa hiệp về thành phần chính phủ Ukraine.
Đồng thời bày tỏ hy vọng chính phủ mới do ông đứng đầu sẽ nỗ lực ổn định tình hình trong nước.
Và tiếp tục tiến hành cuộc cải cách.
Theo kế hoạch, Thủ tướng và thành phần chính phủ mới sẽ được công bố chính thức trong ngày hôm nay.
Nga và Trung Quốc vừa đệ trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc một bản dự thảo nghị quyết.
Nhằm thắt chặt giám sát hoạt động chống khủng bố tại Syri.
Trước mối đe dọa về các vụ tấn công khủng bố sử dụng vũ khí hóa học, đặc biệt là tại châu Âu.
Dự thảo nghị quyết mới yêu cầu các quốc gia, đặc biệt là các nước láng giềng của Syri.
Là Thổ Nhĩ Kỳ và Iraq ngay lập tức báo cáo cho Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và Tổ chức Cấm sử dụng vũ khí hóa học OPCW mọi động thái của các nhóm khủng bố cực đoan.
Nhằm vận chuyển, phát triển hoặc sở hữu vũ khí hóa học.
Đồng thời yêu cầu các nước thành viên và cơ chế điều tra chung JIM giám sát mọi hoạt động tình nghi.
Và báo cáo hàng tháng cho Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Theo đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vladimir Churkin.
Dự thảo này sẽ bổ sung nhiều thiếu sót trong các nghị quyết hiện hành và có thể được coi như một vật cản.
Nga cũng nhận thấy khả năng cao IS đang sử dụng vũ khí hóa học và chuẩn bị các đợt tấn công mới.
Đúng 16 giờ chiều nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã bắt đầu có cuộc đối thoại trực tuyến với người dân nước này.
Sự kiện này được cho là sẽ thu hút sự quan tâm đông đảo không chỉ với Nga mà với cả quốc tế.
Trả lời câu hỏi về việc Nga rút một phần lực lượng khỏi Syri.
Tổng thống Putin cho rằng mối đe dọa của chủ nghĩa khủng bố vẫn đang hiện hữu.
Ông Putin khẳng định Nga sẽ không bỏ rơi Syria.
Trong khi đó, một trong những câu hỏi liên quan đến nền kinh tế của Nga hiện nay.
Tổng thống Putin cho rằng vấn đề lạm phát chỉ mang tính chất tạm thời và một trong các nguyên nhân ảnh hưởng là lệnh trừng phạt của phương Tây.
Ông Putin thừa nhận kinh tế nước này đang trong giai đoạn khó khăn, chưa có nhiều cải thiện, song xu hướng chung vẫn là tích cực.
Cuộc đối thoại vẫn đang diễn ra và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trong các bản tin tiếp theo.
Và bây giờ thì xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Sau gần 7 giờ đàm phán vào sáng ngày hôm nay.
Liên minh cầm quyền ở Đức gồm Liên đảng Dân Chủ Xã hội Cơ đốc giáo và Đảng Dân Chủ Xã hội đã đạt được một đồng thuận về một bộ luật nhập cư ở nước này.
Trưởng đoàn nghị sĩ Đảng Dân Chủ Xã hội Đức, ông Thomas Offerman cho biết.
Những người đứng đầu Liên đảng Dân chủ Xã hội và Đảng Dân chủ Xã hội của Đức đã nhất trí về bộ luật nhập cư mới đối với người tị nạn.
Hiện tại, chi tiết của luật nhập cư vẫn chưa được công bố.
Trước đó, Bộ Nội vụ nước này cảnh báo những trường hợp người tị nạn từ chối đi làm.
Hoặc không tham gia các khóa học nội nhập và không nhận được giấy phép lưu trú vô thời hạn.
Trong luật nhập cư này, các điều kiện liên quan tới cư trú cho những người tị nạn cũng sẽ được đề cập đến.
Dự luật mới sẽ nhanh chóng được thông qua ở nội các để đưa ra trình Quốc hội phê chuẩn.
Hãng tin Yonhap của Hàn Quốc ngày hôm nay dẫn lời Chủ tịch đảng Saenuri cầm quyền.
Nghị sĩ Kim Mo Sung đã đề nghị từ chức để nhận trách nhiệm về thất bại của đảng này trong cuộc tổng tuyển cử tiến hành ngày hôm qua.
Chủ tịch Đảng cầm quyền Saenuri của Hàn Quốc, ông Kim Moo-sung tuyên bố sẽ từ chức lãnh đạo đảng để nhận trách nhiệm về thất bại nặng nề trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 20 vừa qua. The party said it respects the nation's decision. It will go back to its basic mindset of serving the public. The main opposition Minjoo Party of Korea said
Ngoài ông Kim Moo Sung, thành viên Hội đồng tối cao Kim Tae Ho và Tổng thư ký Hwang Jin Ha của đảng này cũng đề nghị từ chức.
Động thái này cho thấy ban lãnh đạo hiện nay của đảng này sẽ bị giải thể.
Trong cuộc tổng tuyển cử vừa qua, đảng Saenuri đã không giành được đa số ghế trong Quốc hội khóa tới khi chỉ đạt được 122 ghế trên tổng số
Trong khi đối thủ của đảng này là đảng Minju giành được 123 ghế và đảng Nhân dân giành được 38 ghế.
Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đã bắt đầu chuyến thăm chính thức 2 ngày Trung Quốc.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Turnbull tới Trung Quốc kể từ khi trở thành thủ tướng hồi tháng 9 năm ngoái.
Thủ tướng Australia dự kiến có các cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Lý Khắc Cường.
Tại thủ đô Bắc Kinh. Nội dung thảo luận chủ yếu là các vấn đề về kinh tế, trong đó bao gồm việc Trung Quốc tổ chức hội nghị nhóm G20 các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới.
Và ủng hộ sáng kiến của Australia về một trung tâm hạ tầng toàn cầu, cải thiện quá trình cấp thị thực cho du khách Trung Quốc và sự tham gia của Australia trong chiến lược một vành đai một con đường.
Nhằm cải thiện kết nối giao thông và hậu cần giữa châu Á và châu Âu.
Cũng tại cuộc thảo luận, Thủ tướng Australia sẽ công bố chương trình xúc tiến du lịch Australia mới tại Thượng Hải, tập trung nỗ lực thúc đẩy hiệp định thương mại tự do giữa hai nước trong các lĩnh vực nông nghiệp, tài chính và y tế.
Hôm qua, Ngân hàng Thế giới World Bank thông báo đã ký một thỏa thuận với Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á về chương trình cho vay vốn chung đầu tiên.
Thỏa thuận này cho phép World Bank tham gia vào khoản 1,2 tỷ đô la Mỹ và dự kiến là sẽ được gia hạn trong năm nay.
Theo Chủ tịch World Bank Kim Jong Kim, thỏa thuận cho vay 1,2 tỷ đô la với ngân hàng AIIB là bước tiến đầu tiên quan trọng thúc đẩy hợp tác với một đối tác mới nhằm giải quyết nhu cầu hạ tầng to lớn của thế giới.
Trong khi đó, Chủ tịch AIIB Kim Lập Quân khẳng định có rất nhiều lĩnh vực cần hợp tác giữa hai thể chế tại khu vực châu Á, được dự báo sẽ cần tới 10.000 tỷ đô la cho các dự án cơ sở hạ tầng trong thập kỷ tới.
AIIB hiện cũng đang tiến hành đàm phán với Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Về các dự án cho vay tương tự. AIIB là thể chế tài chính đa phương mới, cung cấp hỗ trợ tài chính cho hoạt động phát triển cơ sở hạ tầng và kết nối khu vực châu Á.
Hiện số vốn cơ bản của ngân hàng này là 100 tỷ đô la, trong đó Trung Quốc, Ấn Độ và Nga là những cổ đông lớn nhất. Và những thông tin quốc tế vừa.